Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố 9 bị can trong vụ án xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở đối với Đặng Minh Phương, sinh năm 1985, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia, về tội lợi dụng.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã ra các quyết định khởi tố chín bị can trong vụ án xảy ra tại bộ ngoại giao hà nội và các tỉnh thành phố
cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã ra các quyết định khởi tố chín bị can trong vụ án xảy ra tại bộ công an

cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an huyện thoại sơn tỉnh an giang đã ra các quyết định khởi tố chín bị can trong vụ án xảy ra tại bộ công an

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại địa điểm kinh doanh số 1 công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng, trú tại phường 1 quận Tân Bình và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thế hệ trẻ tại phường 15 quận Tân Bình. Qua thu thập thông tin, xác minh nguồn tin tố giác.

cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an huyện thoại sơn đã ra các quyết định khởi tố chín bị can trong vụ án xảy ra tại địa điểm kinh doanh số một quận tân bình